Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang vừa bắt tạm giam Trần Phú Hữu sinh năm 1997.
Và Trần Văn Thiện sinh năm 1990, cùng chú tại ấp Xẻo Dầu, xã Hòa An, huyện Rồng Riềng về tội chống người thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra vào trưa ngày 31 tháng 1 năm 2022, đồng chí Đại úy Trần Dư Thanh, trưởng công an xã Ngọc Thuận, huyện Rồng Riềng.
Nhận được tin báo của người dân tại ấp Ngọc Vinh, xã Ngọc Thuận có tổ chức đá gà ăn tiền.
Nên đại úy Thanh trực tiếp đi thẩm tra xác minh.
Khi đến nơi phát hiện đang diễn ra đá gà nên đại úy Thanh đề nghị mọi người giải tán.
Sau đó đại úy Thanh tạm giữ tăng vật là hai con gà có mang cựa sắt thì bị Hữu và Thiện dùng tay đánh vào mặt và đầu làm vỡ kính mũ bảo hiểm.
Lúc này đại úy Thanh lấy súng đạn cao su bắn chỉ Thiên thì các đối tượng mới bỏ chạy.
Sau khi gây án, Hữu và Thiện bỏ trốn khỏi địa phương, nhưng chỉ sau vài ngày gây án, cả hai đã lần lượt đến công an đầu thú.